Tại Hà Nội, tạp chí Cộng sản chính thức ra mắt tạp chí Cộng sản phiên bản điện tử phiên bản mới.
Tham dự lễ ra mắt có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thực hiện quyết định số 199 ngày 31 tháng 7 năm 2019 của Bộ Chính trị về chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của tạp chí Cộng sản.
Biên tập tạp chí Cộng sản quyết định đổi mới toàn diện hệ thống quản trị nội dung, giao diện mới của tạp chí Cộng sản điện tử.
Trên cơ sở kế thừa những tính năng tốt của hệ thống CMS trước đây, đồng thời đổi mới toàn diện, có tính đột phá so với hệ thống cũ.
Tạp chí Cộng sản điện tử phiên bản mới được xây dựng dựa trên nền tảng Liferay Portal hiện đại nhất hiện nay.
Tích hợp nhiều công nghệ hiện đại, mở như phần mềm trí tuệ nhân tạo đọc tự động.
Tạp chí Cộng sản điện tử phiên bản mới được kỳ vọng sẽ đóng góp xứng đáng vào việc nâng cao hiệu quả tuyên truyền.
Làm chủ thông tin trên không gian mạng của chúng ta.
tạp chí cộng sản điện tử phiên bản mới được kỳ vọng sẽ đóng góp xứng đáng vào việc nâng cao hiệu quả tuyên truyền